Chuyển sang các tin tức quốc tế.
Ngày 11 tháng 4, Phó Cố vấn An ninh Quốc gia Hàn Quốc Kim Tae-hyo cho hay.
Bộ trưởng Quốc phòng nước này và Mỹ đã điện đàm và nhất trí đánh giá rằng.
Phần lớn thông tin chứa trong các tài liệu mật của Lầu Năm Góc.
Được cho là bị rò rỉ trên mạng là thông tin giả mạo.
Ông Kim Tae-hyo đưa ra phát biểu này khi tới Washington DC của Mỹ.
Để thảo luận công tác chuẩn bị cho chuyến thăm Mỹ sắp tới của Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol.
Cuộc điện đàm giữa Bộ trưởng Quốc phòng Hàn Quốc Lee Jong Suk.
Và người đồng cấp Mỹ Lloyd Austin ngày 11 tháng 4.
Được cho là động thái của Mỹ nhằm trấn an đồng minh.
Sau thông tin một số tài liệu mật của Mỹ có nội dung liên quan tới Hàn Quốc.
Bị tiết lộ trên mạng xã hội.
Các tài liệu mật của quân đội Mỹ bị rò rỉ gần đây.
Có chứa thông tin về các cuộc thảo luận nội bộ của giới chức Hàn Quốc.
Nội dung thảo luận là việc Mỹ gây áp lực thuyết phục Hàn Quốc.
Gửi vũ khí cho Ukraine, điều đi ngược với chính sách mà Seoul theo đuổi.